Tiếp ông Michael Donner, giám đốc phụ trách các dự án quốc tế của Ngân hàng Tiết kiệm Nhà ở của Đức, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khẳng định Việt Nam sẽ nghiên cứu, học hỏi thêm các mô hình hiệu quả để phát triển nhà ở cho người dân, trong đó có mô hình ngân hàng tiết kiệm nhà ở tại Đức.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho biết thời gian qua, Việt Nam đã có nhiều chính sách để chăm lo nhà ở cho người dân, đặc biệt là người có thu nhập thấp. Tuy nhiên do nguồn lực hạn chế, hiệu quả của các chính sách này chưa được như mong muốn. Do vậy, Việt Nam tiếp tục nghiên cứu các mô hình, cách làm hay của quốc tế, trong đó có chính sách khuyến khích người lao động tiết kiệm một cách khoa học để mua nhà như cách thức mà Ngân hàng Tiết kiệm Nhà ở đang triển khai tại Đức.
Ông Michel Donner cho biết mô hình ngân hàng tiết kiệm nhà ở.
Đã có lịch sử hơn 90 năm phát triển với nhiều thành công tại Đức. Mô hình này cũng đang được triển khai hiệu quả tại nhiều quốc gia châu Âu, Trung Quốc. Vì vậy sẵn sàng trao đổi chia sẻ mô hình, kinh nghiệm với Việt Nam.
Khi vay tiền tại đây, khách hàng có thể lựa chọn các hình thức vay tiết kiệm nhà ở. Theo đó, khách hàng ký hợp đồng tiết kiệm nhà ở, thỏa thuận với BSH về mức tiền tiết kiệm và thực hiện tiết kiệm hàng tháng với lãi suất cố định.
Khi đã tiết kiệm được tối thiểu từ 40 đến 50% giá trị căn nhà cần mua.
Trong một khoảng thời gian nhất định, khách hàng được vay phần còn lại với lãi suất thấp hơn nhiều so với thị trường. Mặt khác, khách hàng cũng có thể kết hợp giữa vay tiết kiệm nhà ở và vay thông thường.